Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam về công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện kết luận số 24 ngày 5 tháng 6 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh công tác quy hoạch và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đến năm hai nghìn hai mươi.
Và những năm tiếp theo, gắn với thực hiện quy chế về bổ nhiệm cán bộ.
Và giới thiệu cán bộ ứng cử, ban hành kèm theo quyết định số 68.
Ngày 4 tháng 7 năm 2007.
Tại buổi làm việc, đại diện đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị đã thông qua toàn văn dự thảo.
Báo cáo kết quả thẩm tra xác minh đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Trong việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện kết luận số 24 và quyết định số 68 của Bộ Chính trị.
Đồng thời thảo luận một số nội dung liên quan đến công tác kiểm tra trong thời gian qua.
Thay mặt đoàn kiểm tra.
Đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả đạt được trong công tác quy hoạch.
Và luân chuyển cán bộ lãnh đạo, quản lý việc bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Của Tỉnh ủy Quảng Nam và các cấp ủy, các ngành của tỉnh từ năm 2012 đến nay.
Đồng chí Trương Hòa Bình cho rằng, bên cạnh những kết quả đạt được trong thời gian qua.
Trong công tác quy hoạch, đánh giá, luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ của tỉnh.
Vẫn còn có những mặt hạn chế, khuyết điểm cần phải khắc phục.
Đồng chí Trương Hòa Bình cũng lưu ý tỉnh Quảng Nam một số nội dung liên quan đến công tác kiểm tra.
Đồng thời đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam và các cấp ủy Đảng cần tập trung thực.
Hiện tốt công tác quy hoạch, đánh giá luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ trong thời gian tới.